Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự ngày hội sữa học đường cho trẻ mầm non thành phố Đà Nẵng và trao quà cho các em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chương trình do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố phối hợp với Hiệp hội Sữa Việt Nam và Công ty Cổ phần Sữa Việt Nam Vinamilk tổ chức.
Tổ chức Nông lương Thế giới đã chính thức chọn ngày thứ tư cuối cùng của tháng 9 hàng năm là ngày sữa học đường thế giới.
Ngày nay, sữa học đường đã trở thành sự kiện thường niên được tổ chức tại nhiều quốc gia nhằm tôn vinh lợi ích thiết thực với sức khỏe, dinh dưỡng mà chương trình đem lại cho lứa tuổi học đường.
Tại Việt Nam, các doanh nghiệp trong Hiệp hội sữa, trong đó có Vinamilk, đã và đang phối hợp hiệu quả với các địa phương nhằm đem lại lợi ích tốt nhất cho trẻ em.
Đề án sữa học đường đã nhận được nhiều phản hồi tích cực từ xã hội và tạo tâm thế phấn khởi cho phụ huynh, đặc biệt là những phụ huynh là công nhân làm việc tại các khu công nghiệp, khu chế xuất, phụ huynh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại chương trình Ngày hội sữa học đường, thành phố Đà Nẵng và ban tổ chức đã trao giải thưởng và trưng bày 24 mô hình đồ chơi làm từ vỏ hộp sữa của 24 trường mầm non và cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tại chương trình, các em học sinh còn được các bác sĩ thuộc Trung tâm Tư vấn Dinh dưỡng Vinamilk thăm khám và tư vấn dinh dưỡng, tham gia các sân chơi sáng tạo được thiết kế riêng cho các em lứa tuổi mầm non.